Thưa quý vị và các bạn, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo phòng chống thiên tai về mưa lũ ở khu vực Trung Bộ từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 10.
Đã làm 37 xã bị ngập sâu, chia cắt cục bộ, 11 người chết và mất tích.
Các địa phương đã tổ chức di rời sơ tán 3.250 hộ với gần 11.000 người tại các khu vực bị ngập sâu, nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất.
Tính đến 17 h ngày 8 tháng 10, các huyện Minh Hóa, Bố Trạch, Quảng Ninh, Lệ Thủy của tỉnh Quảng Bình bị chia cắt cục bộ.
Mươi hộ dân tại xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa bị ngập sâu từ 0,5 m, các quốc lộ 15, 12, 9B, 12A bị ngập sâu với độ sâu từ 0,5 cho tới 1 m.
Các tỉnh lộ 562, 559B bị ngập với mức độ từ 1,5 đến 2 mét gây cản trở giao thông.
Tại tỉnh Quảng Trị có 20 xã phường bị ngập lụt chia cắt cục bộ.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, quốc lộ 49B đoạn qua huyện Phong Điền bị ngập chia cắt nhiều đoạn, sâu nhất là từ 0,8 đến 1 mét.
Nhiều tuyến tỉnh lộ tại các huyện Phong Điền, Nam Đông, Phú Vang, Phú Lộc ngập sâu từ 0,2 đến 0,5 mét.
Thôn Tam Lanh thuộc xã Lâm Đớt và thôn A Hưa thuộc xã Quảng Nhâm, huyện A Lưới bị ngập nước cô lập.
Huyện Hòa Vang của thành phố Đà Nẵng có 8 trên 11 xã bị ngập, chủ yếu ở các vùng trũng thấp dọc các tuyến sông.
Các địa phương đã và đang khẩn trương tổ chức tìm kiếm người mất tích, di rời sơ tán dân ra khỏi khu vực ngập sâu.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất đến nơi an toàn.
Ban hành các công điện, văn bản, cử các đoàn công tác xuống hiện trường chỉ đạo công tác ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ có thể kéo dài đến hết ngày 14 tháng 10 và khả năng hình thành áp thấp nhiệt đới trong thời gian tới.
Còn tại Quảng Nam, do ảnh hưởng của vùng áp thấp, mưa lớn liên tục đã khiến mực nước tại nhiều xã thuộc huyện Đại Lộc dâng cao trên mức báo động 3.
Gây nhiều thiệt hại về tài sản và đã có một người tử vong.
Từ đêm ngày 6 tháng 10 đến nay, trên địa bàn huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam liên tiếp có mưa to đến rất to.
Khiến nhiều xã ở các vùng trũng thấp như Đại Phong, Đại Đồng, Đại Minh, Đại Quang bị ngập sâu trong nước.
Hiện có 34 hộ dân ở khu vực nguy hiểm đã được sơ tán đến nơi an toàn.
Tình hình hôm qua, tối hôm qua đến giờ thì trời mưa to, nhưng mà có để cái là nó không có gió, nên từ đó là coi như nước nó vô trong nhà, nhưng mà đôi lúc cũng nghe thông tin thông báo trên đài kịp thời, nên từ đó là coi như là đã coi như là dọn, coi như là đưa những cái vật mà coi như quan trọng và đến nơi trên gót trên đồ này kia là cũng đảm bảo. Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn huyện Đại Lộc.
Đã có một người chết do điện giật trong lúc dọn lụt.
Ngôi nhà bị ngập trong nước và hơn 2.000 mét khối đất sản xuất bị sạt lở, ngập úng, nhiều tuyến đường bị chia cắt. Nhưng mà trồng mỗi gia đình mấy sổ nó thì lụt vô thì nói chung là mất trắng. Thế là không cứu vớt được chi, nói chung là trừ nó ngập hết rồi đâu có cứu vớt được. Nói chung mất hẳn luôn. Chưa tới ngày.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản cho nhân dân.
Lực lượng công an, quân đội và các cơ quan ban ngành tại địa phương túc trực 24 trên 24, theo dõi chặt chẽ các diễn biến mưa lũ.
Sẵn sàng triển khai các biện pháp ứng phó khẩn cấp theo phương châm bốn tại chỗ.
Chỉ đạo thì Ủy ban huyện đã chỉ đạo Ủy ban các xã thị trấn là tập trung là triển khai thực hiện các phương án để đảm bảo tính mạng và tài sản của người dân là trên hết.
chỉ đạo thì ủy ban huyện đã chỉ đạo ủy ban các xã địa trắng là tranh hích